Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, cứ mưa là ngập, đây là vấn đề mà không ít đô thị đang phải đối mặt, trong đó có thành phố Đà Nẵng. Có nhiều nguyên nhân cả khách quan và chủ quan, trong đó có việc cửa thu gom nước và hệ thống cống thoát nước bị tắc nghẽn.
Tuyến đường Ông Ích Khiêm, phường Nam Dương, quận Hải Châu, cửa thu gom nước đã bị người dân đổ bê tông bịt kín như thế này. Rất nhiều các điểm thu gom khác cũng trong tình trạng tắc nghẽn tương tự.
Trước đây có một số dân á, là vì cái cửa thu nước nó bốc mùi lên, là bay cái mùi bốc mùi lên là người dân họ không chịu được, cho nên họ lấp. Mà họ lấp không phải, họ lấp là họ đem họ bịt kín đi.
Ngoài nguyên nhân từ phía người dân, cửa thu nước bị lấp còn bởi kết cấu của hệ thống thu gom và cống thoát nước cũ tồn tại nhiều bất cập.